Liên quan tới tình hình giữa Nga và Ukraine, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov ngày hôm qua thông báo.
Tiến trình đàm phán giải quyết khủng hoảng giữa Nga và Ukraine trước đó được tổ chức theo hình thức trực tiếp tại Belarus.
Đã tiếp diễn theo hình thức trực tuyến.
Ông Vladimir Medinsky, trưởng phái đoàn của Nga trong những cuộc đàm phán trực tiếp.
Vẫn tiếp tục giữ vai trò này trong cuộc đàm phán tiếp theo ở hình thức trực tuyến.
Cùng ngày, truyền thông nhà nước Nga đưa tin, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết.
Ông sẵn sàng đàm phán và thỏa hiệp với Moscow, đồng thời đề nghị Thủ tướng Israel Naftali Bennett.
Đăng cai cuộc gặp đó ở Jerusalem.
Tổng thống Zelensky cũng nhấn mạnh Ukraine không muốn chiến tranh và điều này nên được ghi rõ bằng văn bản. І це просто трагедія. Я вважаю, що саме це
Với các nước láng giềng.
Ông tuyên bố Ukraine cần được đảm bảo an ninh không chỉ từ phía Nga mà còn từ phía các nhà lãnh đạo phương Tây.